Quý vị và các bạn đang theo dõi những thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch Covid-19 trên kênh YouTube.
Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Quý vị và các bạn thân mến, theo chuyên gia, Thành phố Hồ Chí Minh nên suy nghĩ đến việc tạm dừng tiêm vaccine COVID-19.
Cho trẻ em và cả kế hoạch tiêm vaccine mũi 3 cho đối tượng nguy cơ.
Để chi viện vaccine khẩn cấp cho miền Tây chống dịch.
Sáng ngày 4 tháng 11, hàng loạt tỉnh miền Tây như Cần Thơ, Kiên Giang, Bạc Liêu, Sóc Trăng, Cà Mau.
đã báo cáo phát hiện hàng trăm ca mắc covid mười chín mới.
Theo Sở Y tế thành phố Cần Thơ, trong ngày gần nhất địa phương ghi nhận 123 ca nhiễm SARS-CoV-2 mới.
Số ca mắc covid mười chín ở Cần Thơ từ ngày 8 tháng 7 đến nay là 8.501 ca.
Tại Kiên Giang, trong ngày 3 tháng 11, phát hiện 478 F, trong đó có 97 ca cộng đồng, 104 ca trong khu cách ly.
hai trăm bảy mươi bảy ca trong khu vực phong tỏa
Tính từ ngày 21 tháng 6 đến nay, Kiên Giang ghi nhận tổng cộng lên đến 10.762 ca.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín của tỉnh An Giang, trong ngày địa phương này ghi nhận 381 trường hợp.
Tổng số trường hợp mắc covid mười chín từ ngày 15 tháng 4 đến nay là 12.203 người.
Còn ở Bạc Liêu, ngày 3 tháng 11, tỉnh ghi nhận 290 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 96 trường hợp tại cộng đồng.
Đến nay, toàn Bạc Liêu có tổng cộng 3.230 ca mắc covid mười chín.
Trước tình hình dịch bệnh tại địa phương diễn biến rất phức tạp, theo chỉ đạo của Bộ Y tế.
Bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm cấp tốc chi viện tỉnh 18 liều vaccine Pfizer và 35 liều vaccine AstraZeneca.
Trong đó có 5 liều do Bệnh viện Thống nhất hỗ trợ.
Theo thông tin từ Sở Y tế Sóc Trăng, vào ngày 3 tháng 11, tỉnh ghi nhận có 203 trường hợp mắc covid mười chín.
Trong đó 102 trường hợp phát hiện qua sàng lọc tại cộng đồng.
Năm trường hợp là F1 chuyển thành F, 21 trường hợp về từ vùng dịch.
Cùng ngày, tỉnh Tiền Giang ghi nhận 207 ca mắc covid mười chín mới, trong đó có 55 ca trong cộng đồng.
Toàn tỉnh đã có tổng cộng 17.216 f.
Đến ngày 1 tháng 11, Tiền Giang đã tiêm hơn 1,5 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Đạt 68,7 tổng số liều vaccine được phân bổ.
Trong đó số người trên 18 tuổi tiêm đủ hai mũi là hơn 376 người, chiếm 25.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên nhận định tình hình dịch tại địa phương vẫn còn diễn biến rất phức tạp.
Thứ trưởng yêu cầu Tiền Giang ra soát, tổng hợp và báo cáo kịp thời về nhu cầu, số lượng vaccine cụ thể.
Dành cho từng đối tượng để Bộ Y tế có kế hoạch phân bổ kịp thời vaccine cho tỉnh triển khai tiêm.
Vào ngày 3 tháng 11, Cà Mau ghi nhận thêm 147 trường hợp mắc covid mười chín, nâng tổng số F lên 2.235 trường hợp.
Ubnd tỉnh Cà Mau cho biết tỉnh không còn vùng xanh cấp xã và có đến 4 xã thuộc vùng đỏ, cấp độ 4 nguy cơ rất cao.
Sáu trường học trên địa bàn huyện Thới Bình và Đầm Dơi đã dừng dạy học trực tiếp.
Theo số liệu do Bộ Y tế công bố, ngày 30 tháng 9 năm 2021, số ca nhiễm COVID-19 của cả khu vực miền Tây Nam Bộ là 488 ca.
Trong đó ba tỉnh Cà Mau, Sóc Trăng và Hậu Giang không có ca mắc mới.
Tuy nhiên, chỉ một tháng sau, ngày 31 tháng 10, số ca nhiễm tại 13 tỉnh thành miền Tây đã tăng lên.
2.029 ca, cao gấp hơn 4 lần so với cuối tháng trước và vượt mốc 2.000 ca nhiễm một ngày kể từ khi có dịch.
Đáng lo ngại, vào 2 ngày liên tiếp là mùng 1 và mùng 2 tháng 11, số ca mắc mới tiếp tục vượt mốc 2.000 ca.
Trong đó, nhiều ca lây nhiễm trong cộng đồng khiến cho công tác phòng chống dịch bệnh tại các địa phương trong khu vực càng thêm khó khăn.
Ngoài các tỉnh tăng cao liên tục trong 3 ngày qua như Bạc Liêu bình quân 371 ca một ngày, Kiên Giang 392 ca một ngày.
Thì tại các địa phương khác dịch bệnh cũng bắt đầu lan rộng.
Thành phố Cần Thơ ghi nhận gần 150 ca mắc mới mỗi ngày, cá biệt có ngày ghi nhận hơn 430 ca.
Bác sĩ Trần Thanh Thảo, Giám đốc Sở Y tế Tiền Giang cho biết, ngày 30 tháng 10, tỉnh ghi nhận 233 ca mắc COVID-19, trong đó có gần 100 ca cộng đồng.
Nghiêm trọng nhất, các ổ dịch xuất hiện tại nhiều doanh nghiệp có số lượng công nhân đông và di chuyển phức tạp.
Dễ dẫn đến ổ dịch mới sẽ tiếp tục phát sinh trong cộng đồng.
Các huyện như Châu Thành, Cái Bè, Gò Công Đông và thành phố Mỹ Tho, Gò Công Đông và thành phố Mỹ Tho.
Đang có diễn biến dịch phức tạp nhất.
Trong đó huyện Châu Thành từ ngày 19 tháng 10 đến nay, số ca mắc mới tăng cao.
Số ca mắc trung bình 7 ngày gần nhất tăng đến 400% so với thời điểm nửa đầu tháng 10.
Tại thành phố Mỹ Tho, huyện Cái Bè, so sánh tương tự tăng 280.
Ông Trần Quang Hiền, giám đốc Sở Y tế tỉnh An Giang cho hay.
Trong ngày 2 tháng 11, tỉnh ghi nhận 314 ca mắc mới, trong đó có đến 109 ca cộng đồng.
Diễn biến dịch đang lây lan nhanh tại thành phố Long Xuyên và các huyện.
Chợ Mới, Phú Tân, Tri Tôn.
Chỉ trong 5 ngày từ ngày 28 tháng 10 đến ngày 3 tháng 11, tỉnh ghi nhận hơn 1.400 ca mắc mới.
Tại Cà Mau, những ngày qua, dịch Covid-19 lây lan nhanh, nhiều ổ dịch mới đồng loạt xuất hiện trong cộng đồng.
Ngày 1 tháng 11 có 26 ca cộng đồng, nhưng đến ngày 2 tháng 11 nhảy vọt lên 102 ca.
Theo ông Nguyễn Văn Dũng, Giám đốc Sở Y tế Cà Mau, 101 xã phường thị trấn của tỉnh.
Đều ở cấp độ dịch từ vàng đến đỏ.
Dịch bệnh diễn biến khó lường, tốc độ lây lan nhanh.
Nhiều ổ dịch mới đã xuất hiện ở các huyện U Minh, Trần Văn Thời và Đầm Dơi.
Bạc Liêu tái lập chốt tại vùng đỏ.
Ngày 3 tháng 11, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 của tỉnh Bạc Liêu nhận định.
Tuy số ca mắc covid mười chín trên địa bàn đã giảm nhiều so với 2 ngày trước đó.
Nhưng dịch bệnh vẫn còn diễn biến rất phức tạp, đặc biệt ca mắc trong cộng đồng tiếp tục tăng cao.
Cụ thể, sáng cùng ngày, tỉnh ghi nhận thêm 290 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có đến 96 ca cộng đồng.
ca trong khu vực phong tỏa, 128 ca trong khu cách ly tập trung.
Chỉ có 2 ca là người dân tự phát về quê từ vùng dịch.
Vào tối ngày 2 tháng 11, ông Phạm Văn Thiểu, Chủ tịch UBND tỉnh Bạc Liêu.
Đã ký quyết định điều chỉnh một phần biện pháp thích ứng an toàn.
Linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trên địa bàn.
Khi tỉnh theo cấp độ 4, cấp nguy cơ rất cao, vùng đỏ.
Theo đó, từ ngày 3 tháng 11, việc đi lại nội tỉnh của người dân.
Kể cả người đi bộ, di chuyển bằng phương tiện cá nhân đường bộ và đường thủy.
Chỉ những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc người đã khỏi bệnh covid mười chín mới được phép di chuyển.
Đối với chợ truyền thống, chợ đầu mối, người tham gia giao dịch mua bán đi chợ.
Đã tiêm một liều vaccine thì được đi chợ tối đa hai lần một tuần.
Người chưa tiêm vaccine giao cho ubnd cấp xã hỗ trợ bố trí đi chợ hộ.
Đối với các cơ sở sản xuất kinh doanh, người lao động đã tiêm đủ hai liều vaccine.
Thì hoạt động bình thường, không phải tham gia phương án ba tại chỗ.
Người lao động đã tiêm một liều vaccine khi tham gia sản xuất thì đơn vị.
Người sử dụng lao động phải đảm bảo đầy đủ các điều kiện để thực hiện phương án ba tại chỗ.
Mới được phép hoạt động.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp trong thời gian gần đây.
Tỉnh ủy Kiên Giang đã ra chỉ thị về việc tăng cường lãnh đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Hiện Kiên Giang vẫn giữ lại các chốt kiểm soát liên tỉnh nhưng chủ yếu để kiểm soát tình hình an ninh trật tự.
Chuyên gia thành phố Hồ Chí Minh hãy nhường vaccine COVID-19 cho miền Tây.
Trao đổi với phóng viên về tình hình dịch bệnh ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, Phó Hiệu trưởng kiêm trưởng khoa Y tế công cộng.
Trường Đại học Y Dược Tp hcm cho rằng phải chấp nhận việc người lao động đổ về quê theo tâm tư.
Nguyện vọng. Tuy nhiên, việc này cũng tạo nguy cơ lây nhiễm cao.
Bằng chứng là những ngày qua, số ca nhiễm tại khu vực miền Tây liên tục được ghi nhận tăng cao.
Hiện nay một số tỉnh như Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau, dịch đã có dấu hiệu bùng lên.
Giống như thành phố Hồ Chí Minh thời điểm bắt đầu làn sóng dịch thứ tư.
Dù số dân ở các tỉnh không đông như Sài Gòn nên cấp đổi dịch có thể nhẹ hơn.
Nhưng vẫn là mối lo ngại lớn.
Phó giáo sư Dũng nhận định khi tình hình dịch đã cơ bản được kiểm soát.
Trên tinh thần tương thân tương ái, thành phố nên suy nghĩ việc tạm dừng các kế hoạch.
Tiêm vaccine cho trẻ em hay tiêm mũi 3 cho đối tượng nguy cơ, người lớn tuổi.
Thay vào đó, hãy nhường vaccine để chi viện cho miền Tây.
Song song với việc hỗ trợ về nhân lực, vật lực.
Vì ít nhiều gì việc bùng dịch đang xảy ra cũng có một phần nguyên nhân.
Xuất phát từ việc người lao động từ tp hcm trở về.
Chuyên gia cho biết, ở miền Tây, việc phủ vaccine đầy đủ vẫn còn mỏng.
Họ đã gồng mình chống dịch suốt thời gian vừa qua.
Trách nhiệm hỗ trợ miền Tây là của cả nước.
Nhưng thành phố Hồ Chí Minh phải là nơi thực hiện đầu tiên.
Vì chúng ta đã được hưởng nhiều sự ưu tiên chi viện từ khắp nơi.
Theo các chuyên gia.
Miền Tây cần phải điều chỉnh phương án đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Phù hợp với diễn biến thực tế.
Tiếp tục mở rộng các khu cách ly điều trị f không triệu chứng.
Nâng cao năng lực y tế, nhất là năng lực lấy mẫu, truy vết, xét nghiệm, điều trị.
Điều quan trọng là phải đẩy nhanh tiến độ phủ vaccine phòng covid mười chín cho người dân.
Nhất là đối tượng có bệnh nền, nguy cơ cao, người cao tuổi.
Những thông tin về tình hình dịch COVID-19 sẽ luôn được chúng tôi cập nhật liên tục.
Trong các bản tin và tin tức thời sự trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Để cập nhật thông tin và không bỏ lỡ những chương trình hấp dẫn.
Quý vị đừng quên nhấn đăng ký và bật thông báo trên kênh.
Để nhận thông báo về video phát hành mới nhất.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.